Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có quyết định thành lập Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố trên cơ sở xác lập 7 trung tâm khác.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Thành phố Hồ Chí Minh được thành lập từ 7 trung tâm, gồm Trung tâm Y tế Dự phòng, Trung tâm Truyền thông Giáo dục Sức khỏe, Trung tâm Dinh dưỡng, Trung tâm Phòng chống HIV/AIDS, Trung tâm Chăm sóc Sức khỏe Sinh sản, Trung tâm Bảo vệ Sức khỏe Lao động và Môi trường, Trung tâm Kiểm dịch Y tế Quốc tế.
CDC có chức năng tham mưu và tổ chức thực hiện hoạt động chuyên môn về phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm, bệnh không lây nhiễm, phòng chống tác động của các yếu tố có nguy cơ ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng, khám, phát hiện, điều trị dự phòng và các dịch vụ y tế khác.
Đồng thời, CDC thành phố còn có chức năng dự phòng, triển khai, giám sát, phát hiện các bệnh tật trước khi xảy ra và những vấn đề liên quan đến sức khỏe con người và môi trường.
Việc thành lập Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật là xu hướng tất yếu nhằm tinh giản biên chế, sắp xếp tổ chức bộ máy, giảm đầu mối nhưng vẫn đảm bảo hiệu quả.